Thưa quý vị, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Hà Nội cũng cho biết là hiện nay thì thành phố đang ở cấp độ 2 trong phòng chống dịch.
Và thành phố đã ghi nhận 14 trường hợp nhiễm, trong đó thì có một trường hợp tại cộng đồng.
Như vậy là biến chủng mới đã có tại Hà Nội và nguy cơ phát tán ra cộng đồng là hoàn toàn có thể.
Và do đó, lãnh đạo Sở Y tế nhấn mạnh cần tiếp tục theo dõi sát và áp dụng các biện pháp kiểm soát lây nhiễm chặt.
Đối với các chuỗi lây nhiễm biến chủng này.